Theo thông tin từ Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Quân đội đã huy động lực lượng hơn 250.000 cán bộ, chiến sĩ và gần 2.300 phương tiện các loại.
Sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 9.
Đồng thời, Bộ đã thành lập hai đoàn công tác do đại diện lãnh đạo Bộ Tổng tham mưu.
và Tổng cục Chính trị làm trưởng đoàn, trực tiếp đi kiểm tra công tác phòng chống bão.
Tại các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Phú Yên và Khánh Hòa.